Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội nghị trao đổi lý luận lần thứ 8.
Giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Với chủ đề Sức sống của chủ nghĩa Marx trong thời đại ngày nay.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Nhật Bản do đồng chí Tanaka Yu.
Ủy viên Thường vụ Đoàn Chủ tịch, Phó trưởng ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Nhật Bản làm trưởng đoàn.
Với chủ đề Sức sống của chủ nghĩa Marx trong thời đại ngày nay.
Trao đổi lý luận lần này là dịp để hai bên nhìn nhận lại đầy đủ hơn sức sống của chủ nghĩa Marx.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của hơn 30 năm đổi mới.
Đã tiếp tục khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Vận dụng sáng tạo đúng đắn chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh là tiền đề và điều kiện tiên quyết nhất.
Để xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội mang bản sắc Việt Nam.
Đồng chí Tanakalu đánh giá cao thắng lợi của Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như đường lối đổi mới và hội nhập quốc tế hiện nay.
Nhận định rằng trong tình hình mới, mỗi đảng có những thách thức khác nhau.
Nhưng đi lên chủ nghĩa xã hội thông qua kinh tế thị trường là con đường hợp quy luật phát triển.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã tiếp và trao đổi với đồng chí Tanagalu.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường các hoạt động giao lưu hợp tác để thúc đẩy quan hệ hai đảng.
Hợp tác giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản hòa bình, ổn định và hợp tác tại khu vực và trên thế giới.